Tại Hà Nội, Hội nghị ngoại giao lần thứ 30 tiếp tục chương trình ngày làm việc thứ tư.
Đến dự và phát biểu chỉ đạo tại phiên họp toàn thể thứ hai với chủ đề.
Đối ngoại Quốc hội trong thời kỳ hội nhập quốc tế sâu rộng.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã đánh giá cao việc hội nghị lần này.
Bố trí riêng một phiên để trao đổi về hoạt động đối ngoại Quốc hội.
Đây là sự khẳng định vai trò quan trọng của đối ngoại Quốc hội.
Như một trụ cột trong nền ngoại giao Việt Nam.
Việt Nam hiện đang có quan hệ song phương ở kênh đối ngoại quốc hội.
với 140 nước và vùng lãnh thổ.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho biết.
Đối ngoại Quốc hội đã từng bước được nâng tầm từ tham gia sang chủ động đóng góp xây dựng.
Và hiện nay đang đẩy mạnh việc đề xuất sáng kiến.
Và định hình luật chơi theo hướng thúc đẩy dân chủ hóa quan hệ quốc tế.
Chống cường quyền nước lớn và bảo đảm cục diện khu vực được định hình trên cơ sở luật pháp quốc tế.
Gần đây nhất là đầu năm 2019.
Thì chúng ta đã tổ chức thành công Diễn đàn Nghị viện Châu Á Thái Bình Dương lần thứ 26.
Gọi là APPF 26 tổ chức tại Hà Nội vào tháng 1 vừa qua.
Và chúng ta đã ra được cái điểm nhấn của hội nghị này là tuyên bố Hà Nội.
Chúng ta đưa ra những sáng kiến đề xuất và cuối cùng hội nghị đã thông qua tuyên bố Hà Nội.
Đó là thể hiện cái vị thế, cái vai trò của chúng ta sau thành công vang dội của APEC Đà Nẵng.
Điều đó cho thấy cái sự.
Trưởng thành của Quốc hội Việt Nam, cả về năng lực dẫn dắt và định hướng.
Chúng ta đã tranh thủ được các cái diễn đàn này để huy động sự ủng hộ của các nghị sĩ và nghị viện các nước.
Và qua đó thì đưa cái thông điệp tới các dân tộc yêu chuộng hòa bình.
Đấu tranh để bảo vệ những cái lợi ích của đất nước và nhân dân ta.
Chỉ ra, bên cạnh tính chính thống trong triển khai đối ngoại với tư cách là cơ quan quyền lực nhà nước cao nhất.
Của nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Đối ngoại Quốc hội còn có đặc thù riêng xuất phát từ tính đại biểu, đại diện cho cử tri và do cử tri bầu ra của các đại biểu Quốc hội.
Chủ tịch Quốc hội nhấn mạnh, tính chất này đã tạo cho các đại biểu Quốc hội một vị thế đặc biệt.
Có phần linh hoạt hơn trong việc thúc đẩy quan hệ giữa nước ta và các nước khác.
Trước tình hình thế giới và khu vực trong những năm tới tiếp tục diễn biến nhanh, phức tạp, cơ hội và thách thức đan xen.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị công tác đối ngoại, bao gồm cả ngoại giao nhà nước và đối ngoại Quốc hội.
Trong thời gian tới, cần tập trung làm tốt các nội dung trọng tâm như tiếp tục hoàn thiện hệ thống pháp luật.
Để tạo điều kiện thuận lợi cho công tác đối ngoại, tăng cường phối hợp giữa các kênh đối ngoại.
Đặc biệt là đối ngoại Đảng, đối ngoại Quốc hội, đối ngoại nhân dân, nhằm xử lý tốt các vấn đề.
Bảo đảm phát huy tối đa và hiệu quả nhất sức mạnh tổng hợp của cả dân tộc, đẩy mạnh và nâng tầm đối ngoại đa phương.
Coi đây là định hướng chiến lược quan trọng đối với công cuộc đổi mới toàn diện, hội nhập quốc tế sâu rộng.
Giữ vững chủ quyền lãnh thổ và nâng cao vị thế của đất nước.